Nhân dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017, ngày 21 tháng 1, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã đến thăm, chúc Tết, tặng quà các gia đình chính sách, hộ nghèo tại tỉnh Vĩnh Long.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân đã đến thăm đồng chí Hồ Minh Mẫn.
Nguyên Bí thư Tỉnh ủy Cửu Long, tặng quà Tết cho mẹ Việt Nam anh hùng Nguyễn Thị Nhờ.
Và hai gia đình có hoàn cảnh khó khăn ở xã Long Phước, huyện Long Hồ.
Thăm Trung tâm Công tác Xã hội tỉnh Vĩnh Long, tới thăm và dâng hương tại khu tưởng niệm.
Cố Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng Phạm Hùng và khu tưởng niệm Cố Thủ tướng Chính phủ Võ Văn Kiệt.
Làm việc với Tỉnh ủy Vĩnh Long về tình hình kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh.
Xây dựng hệ thống chính trị năm 2016 và nhiệm vụ của năm 2017, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân gợi mở.
Vĩnh Long cần tăng cường liên kết vùng, trong đó học hỏi kinh nghiệm từ các địa phương trong khu vực.
Về lựa chọn những cây con giống có khả năng thích ứng với hạn mặn để khuyến khích nông dân sản xuất hạn chế thiệt hại.
Bên cạnh đó, tỉnh quan tâm nhiều hơn đến hợp tác xã kiểu mới.
Đề nghị Mặt trận Tổ quốc các cấp của tỉnh trong năm 2017 cần lựa chọn nội dung giám sát cho phù hợp.